Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông Nguyễn Văn Cường cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án 19 người bị bắn thương vong trong vụ tranh chấp đất ở tiểu khu 153.
Thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư Long Sơn, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cũng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh truy nã đối với Đặng Văn Hiến, sinh năm 1976.
Trú tại tiểu khu 1535, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức về hành vi giết người. Cơ quan chức năng cũng phát hiện và thu giữ 10 khẩu súng tự chế tại nhà Đặng Văn Hiến.
Liên quan đến vụ án, cơ quan công an huyện đã xác định được 4 đối tượng khác liên quan gồm Hoàng Văn Thắng, sinh năm 1965, thường trú tại huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Ninh Viết Thọ, sinh năm 1980, thường trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên; Ninh Viết Bình, sinh năm 1982, em ruột Thọ và Ninh Viết Vương, em họ của Thọ, chưa xác định được nơi cư trú.
Riêng Hoàng Văn Thắng đã bị cơ quan công an triệu tập làm việc nhưng vẫn chưa khai nhận hành vi gây án.
Hiện Hoàng Văn Thắng, Mai Thị Khuyên, vợ của đối tượng Đặng Văn Hiến và một người tên Trường, em trai của Mai Thị Khuyên đang bị tạm giữ tại cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Các đối tượng Ninh Viết Thọ, Ninh Viết Vương và Ninh Viết Bình đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Trước đó, khoảng 8 giờ ngày 23 tháng 10, khi công ty Long Sơn đưa máy vào ủi vườn điều của ông Hoàng Văn Thắng tại tiểu khu 1535 thuộc lâm phần do công ty Long Sơn quản lý thì xảy ra xô xát, tranh chấp với một số người dân địa phương.
Một số người có súng tự chế đã bắn trực tiếp vào lực lượng nhân viên, khiến 19 nhân viên của công ty Long Sơn thương vong, trong đó có 3 người chết tại chỗ.